Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam vừa tổ chức hội thảo phát triển cây dược liệu.
Nhằm đánh giá tình hình, định hướng và giải pháp phát triển dược liệu.
Để đưa Quảng Nam trở thành một trong 8 vùng phát triển dược liệu quốc gia.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Quảng Nam có hơn 832 loài dược liệu thuộc 593 chi, 190.
một trăm chín mươi họ thực vật làm thuốc
Những năm qua, diện tích trồng dược liệu không ngừng được mở rộng.
Toàn tỉnh hiện có khoảng 500 hectare dược liệu.
Trong đó có sâm Ngọc Linh, đẳng sâm, đương quy và ba kích.
Đặc biệt vừa qua sâm Ngọc Linh được công bố chỉ dẫn địa lý Ngọc Linh.
Cho sản phẩm sâm củ nên được một số doanh nghiệp đăng ký thuê môi trường rừng.
Để trồng sâm Ngọc Linh với diện tích hơn 1.100 hectare.
Hội thảo này nhằm mục đích đưa ra những hướng đi mới cho cây dược liệu.
Phấn đấu đến năm 2025, đưa Quảng Nam trở thành vùng sản xuất dược liệu lớn nhất.
Vùng duyên hải Nam Trung Bộ với chế biến sâu các loại dược liệu sạch.
Có thương hiệu riêng, qua đó gắn vùng dược liệu với phát triển du lịch.